Mời quý vị cùng điểm qua một số lưu ý về thời tiết.
Những ngày qua thì tại Bắc Bộ, chủ yếu là khu vực Đông Bắc.
Đã phải chịu hình thái thời tiết nóng ẩm.
Dự báo hôm nay thời tiết sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn kèm sương mù.
Độ ẩm trên 65%, nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng từ 27 đến 29 độ C.
Tuy nhiên thì kiểu thời tiết này sẽ chỉ kéo dài đến hết hôm nay.
Và thay vào đó trong đêm thì sẽ có không khí lạnh tràn về.
Kèm theo rãnh thấp gây mưa.
Và hiện tượng này dự báo sẽ kéo dài đến hết thứ tư.
Thời tiết nóng vừa kết thúc, trời chuyển lạnh.
Bà con vùng núi Tây Bắc cần đặc biệt lưu ý.
Vì khu vực này dự báo có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Thậm chí có thể xuất hiện mưa đá.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ có mưa rông vào chiều tối nay.
Kèm theo thì có thể gây ra các hiện tượng như là sấm sét hay là gió giật mạnh.
Chính vì thế nên quý vị cần lưu ý khi di chuyển trên đường.
Vừa rồi là một số lưu ý về thời tiết.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật.